Thông tin từ Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp đi qua các tỉnh miền Trung, từ đêm ngày 20 tháng 9 đến chiều tối ngày 22 tháng 9.
Tại Thừa Thiên Huế đã có mưa to đến rất to, gây ngập lụt trên diện rộng và làm thiệt hại nhiều hoa màu cũng như đời sống của bà con nhân dân.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp đi qua các tỉnh miền Trung và Nam Trung Bộ, Thừa Thiên Huế có mưa to đến rất to.
Tập trung ở đồng bằng ven biển với lượng mưa phổ biến từ 110 đến 450 mm, đồng thời do hệ thống thoát nước của một số trục đường đang thi công.
Lượng rêu và rác tập trung nhiều các ống thoát nước nên đã gây ngập úng cho hầu hết các tuyến đường trên địa bàn thành phố Huế.
Bị ngập sâu khiến nhiều ô tô xe máy chết máy, ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân.
Theo thống kê của các địa phương, có 5,5 hectare lúa tại xã Vĩnh Thái, huyện Phú Vang bị ngập, thiệt hại khoảng 30%.
Toàn tỉnh có khoảng 35 hectare hoa màu bị ngập úng, trong đó có 30 hectare tại xã Phú Mậu.
Huyện Phú Vang và 5 hectare tại phường Hương Long, thành phố Huế.
Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh đã yêu cầu các chủ công trình, hồ chứa nước thủy lợi, thủy điện tổ chức trực ban theo dõi diễn biến thời tiết và vận hành theo quy trình đã được phê duyệt, đảm bảo an toàn công trình.
Đồng thời cũng yêu cầu các địa phương vận hành mở các cống đập vùng đồng bằng, ven biển và các cống qua đê để thoát lũ, chống ngập cho vùng hạ du.